Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm nay là một kỳ nghỉ khá dài và cũng chỉ còn hơn một tuần nữa là kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Nên lượng du khách đến tham quan tại các điểm di tích chiến trường Điện Biên Phủ tăng cao.
Từ sáng sớm đã có hàng nghìn du khách đến tham quan tại các điểm di tích chiến trường Điện Biên Phủ.
Để đáp ứng cho nhu cầu khách tham quan, ngành du lịch tỉnh Điện Biên đã huy động đội ngũ thuyết minh viên tăng cường tại các điểm di tích.
Đồng thời chú trọng công tác trùng tu, tôn tạo, xây dựng cảnh quan xanh, sạch, đẹp tại các điểm di tích, chỉnh lý, trưng bày thêm hiện vật tại bảo tàng.
Theo thống kê, chỉ tính riêng ngày nghỉ lễ đầu tiên 27 tháng 4 đã có hơn 5.600 lượt khách tham quan tại các điểm di tích.
Trong những ngày tiếp theo, lượng du khách tham quan còn tăng mạnh do gần với kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2000.